Liên hoan múa rối quốc tế Hà Nội năm 2018 đã khép lại sau hơn 8 ngày diễn ra đầy sôi nổi và hấp dẫn.
Các giải thưởng danh giá đã được trao cho các tiết mục có nội dung và chất lượng nghệ thuật nổi trội.
Chương trình của 7 đoàn nghệ thuật quốc tế và 4 đoàn nghệ thuật Việt Nam đã mang đến nhiều tác phẩm xuất sắc.
Nhiều tác phẩm được dàn dựng công phu với dàn diễn viên dày dặn kinh nghiệm.
Đặc biệt, rối nước truyền thống Việt Nam đã được các nhà hát đem đến liên hoan với nhiều tác phẩm mới lạ.
Vượt trội về khả năng sáng tạo và nghệ thuật, thể hiện được bản sắc và vị thế của múa rối Việt Nam trên trường quốc tế.
Bằng sự sáng tạo mang tính đột phá, gây sự thích thú và ấn tượng mạnh cho khán giả.
Hai tác phẩm Rối nước, Chê cóc, Nhà hát Múa rối Việt Nam và tác phẩm Âm thanh của nhà tôi.
Đoàn múa rối quốc gia Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào đã giành được giải vàng tại liên hoan lần này.
Bên cạnh đó.
Ban tổ chức đã trao 8 giải vàng, 13 giải bạc cho các diễn viên xuất sắc của 7 quốc gia.
Trao 3 giải bạc cho những vở diễn tốt khác và 5 giải xuất sắc dành cho các thành phần sáng tạo.
Gồm đạo diễn xuất sắc, âm nhạc xuất sắc, trang phục xuất sắc, tạo hình con rối xuất sắc.
Trang trí sân khấu xuất sắc và một giải tài năng trẻ xuất sắc.
Nghệ sĩ Tristan Elijah Lunaria, đoàn múa rối Lunaria Cộng hòa Philippines, sinh năm.